Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin kết quả điều tra ban đầu.
Vụ việc hai trẻ em bị thất lạc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Xảy ra vào ngày ba tháng.
Tại buổi họp báo, đại diện Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Các tổ công tác đã triển khai xác minh, truy tìm tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó xác định vào khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Có một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai cháu bé không có người trông coi.
Tiếp cận dẫn dụ đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pearl.
Nằm trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Khẩn trương truy xét, phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với công an quận 1.
Công an quận Bình Thạnh đã phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Sinh năm 2003, trú tại tỉnh Kiên Giang, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Khi đang khống chế hai cháu bé tại căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn khỏe mạnh.
Như vậy là chỉ chưa đầy 42 giờ đồng hồ sau khi tiếp nhận thông tin.
Lực lượng công an đã giải cứu trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều nay cho biết đơn vị vừa phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Tp Hcm và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm.
Số tiền thu lợi bất chính là hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện.
Nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Thành lập các doanh nghiệp núp bóng sử dụng công nghệ cao để hoạt động tín dụng đen.
Với quy mô lớn. Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng.
Caterick Roman quốc tịch Ukraine cầm đầu, câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Vương.
Cùng chú tại tp hcm để hoạt động tín dụng đen qua ứng dụng easycash vn.
Từ năm 2019, Roman đã đưa cho Cang số tiền là 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho.
Vay. Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận.
1 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng.
Với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm. Cho đến ngày bị bắt, các đối tượng đã cho.
Hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc.
Thu 68 máy tính xách tay, gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo.
Trên các sàn thương mại điện tử, lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại nhiều tỉnh thành phố để chiếm.
Đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng. Phương thức của các đối tượng là đăng tải hình ảnh điện thoại.
Thông minh chính hãng với giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế. Sau đó giao hàng là sản phẩm giả.
Các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có phím giá rẻ. Cầm đầu đường dây là Đặng Thị Thêm.
Chú tại Hà Nội cùng chồng là Lê Quang Vinh, chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Vào cuối năm 2022, vợ chồng Thêm thành lập một đường dây hoạt động lừa đảo riêng. Cơ quan điều tra.
Xác định thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương, trú tại Hà Nội cầm đầu.
Khám xét tại kho hàng ở khu đô thị Vân Canh, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện có hàng nghìn.
Hộp điện thoại, hàng trăm bộ dây sạc và các thiết bị di động giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3 điện thoại chất lượng kém.
Hàng giả cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo.
Trên các sản thương mại điện tử, lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại nhiều địa bàn.
Tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Phương thức lừa đảo của các đối tượng là đăng tải hình ảnh của điện thoại không với chính hãng giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có giá rẻ.
Cầm đầu đường dây là Đặng Thị Thêm, chú Hà Nội, cùng chồng là Lê Quang Vinh, chú Thanh Hóa.
Vào năm 2022, Đặng Thị Thêm và Lê Quang Vinh đã thành lập một đường dây hoạt động lừa đảo riêng.
Cơ quan điều tra xác định thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương, chú Hà Nội, là đối tượng chủ mưu.
Khám xét tại kho hàng tại khu đô thị Vân Canh, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại, hàng trăm bộ dây sạc và các thiết bị di động giả mạo và góp phát trực tiếp để bán hàng qua mạng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3.000 điện thoại chất lượng kém, hàng giả là công cụ các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội, cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định đường dây này hoạt động từ năm 2019, ước tính lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Làm hợp đồng giả, thậm chí là dàn dựng video clip.
Nhằm lấy lòng tin của nạn nhân, đó là thủ đoạn của nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Đó là Hồ Hồng Hôn sinh năm 1973, trú tại quận 8 tp hcm, cầm đầu nhóm đối tượng trên.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra các thông tin giả về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác để tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin, chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video được giàn dựng, hình ảnh và các hợp đồng mua bán giả để tạo lòng tin.
Các đối tượng đã tiếp cận rụ rỗ lừa một người dân ở thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương chuyển hơn 3 tỷ đồng để tham gia đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn về hành vi lừa bán sừng tê giác giả cho nạn nhân trên.
Quá trình bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã thu giữ các tăng vật có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến.
Để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý nghiêm theo quy định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre cho biết đang tiếp tục điều tra xử lý đối với Lê Trung Hiếu.
Chú huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang Lê Trung Hiếu đang tàng trữ hai túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại khu vực ấp Phú Khương, xã Phú Lễ, huyện Ba Chi.
Khám xét nơi ở của Hiếu và khu vực lân cận, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 29 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Có trọng lượng khoảng 700 g và 20 viên nén dạng thuốc lắc.
Tiến hành điều tra, Hiếu thừa nhận các chất tinh thể màu trắng là ma túy dạng đá và viên nén là thuốc lắc.
Mua từ một đối tượng không rõ họ tên để bán lại cho các con nghiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 17 người cùng chú trên địa bàn thành phố có hành vi tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Theo điều tra vào tối ngày 4 tháng 4.
Nguyễn Viết Khang 25 tuổi, chở Nguyễn Quốc Tân và một số người khác đi dạo trên nhiều tuyến đường.
Thì gặp Nguyễn Trần Đình Nguyên 16 tuổi đang đi cùng nhóm bạn nên hợp lại thành một nhóm lớn gần 17 người.
Điều khiển xe máy phóng nhanh từ khu vực cầu sông Hàn qua các tuyến phố lớn ở trung tâm.
Quá trình di chuyển, nhóm này hô hào la hét nẹp bô.
Khi đến ngã tư Hùng Vương Hàm Nghi, cả nhóm thấy Phạm Đình Trưởng 15 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, chở theo bạn gái và đi cùng bốn người bạn khác nên đã lao theo đuổi đánh.
Mặc dù không có mâu thuẫn nhưng nhóm của Nguyễn Viết Khang vẫn rất hung hăng đuổi đến tận đường Lê Duẩn.
Tân cầm mã tấu có sẵn chém vào lưng của Trưởng gây thương tích nặng.
Hiện công an quận Thanh Khê đã xác định được toàn bộ nhóm thanh thiếu niên nói trên.
Đề nghị truy tố về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Công an quận 1 thực hiện kế hoạch về kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhà hàng.
Dịch vụ văn hóa nhạy cảm phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua đó phát hiện và xử lý hàng loạt các sai phạm.
Đêm của ngày 4 và rạng sáng ngày 5 tháng 4, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự ma túy kinh tế và công an các phường ra quân.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Dubai số 16 Mạc Thị Bưởi.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Phoenix số 65 Sương Nguyệt Ánh.
Đều phát hiện các nhà hàng này kinh doanh dịch vụ karaoke không có giấy phép.
Nhà hàng quy tụ hàng chục nữ tiếp viên ăn mặc gợi cảm phục vụ khách.
Cơ quan chức năng đã lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cảnh sát cũng đã kiểm tra hộ kinh doanh Con Chó Con số 192 194 Bùi Viện.
Tại thời điểm kiểm tra dù đã rạng sáng, nhưng cơ sở kinh doanh này vẫn thu hút cả trăm khách.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện tại cơ sở kinh doanh này có nhiều vi phạm.
Như hoạt động quá giờ quy định, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kinh doanh hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh mà không có giấy phép kinh doanh.
Cảnh sát thu giữ hai bình kim loại loại 10 kg nghi chứa khí N2O, tức khí cười.
Tiếp tục kiểm tra tại công ty cổ phần dịch vụ giải trí Universal đường Phạm Ngũ Lão.
Tại đây có hàng chục khách đang nhún nhảy lắc lư theo nhạc.
Cơ sở này cũng có hàng loạt vi phạm.
Công an quận 1 đã lập hồ sơ xử lý và tạm giữ một bình kim loại loại 47 kg.
Nghi chứa khí N2O tức khí cười để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Theo thông tin từ Công an Thành phố Hồ Chí Minh, các đối tượng lừa đảo tạo các tài khoản trên mạng xã hội.
Và sử dụng các hình ảnh của công an, quân đội, nhân viên ngành hàng không.
Đăng các nội dung ứng tuyển cho các em tham gia trại hè năm 2024.
Để trải nghiệm, định hướng nghề nghiệp và nhận khuyến mãi.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Theo đó, các tài khoản này giới thiệu có kết nối với các đơn vị công an, quân đội trên toàn quốc.
Học viên tham gia được trải nghiệm.
Môi trường đào tạo của lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân, hỗ trợ ăn uống.
Đồng phục và chứng nhận của các đơn vị công an, quân đội.
Khi phụ huynh đăng ký tham gia chương trình, các đối tượng cung cấp mã ứng tuyển của bé.
Và số điện thoại Zalo của tư vấn viên, dẫn dắt truy cập vào Zalo để đăng ký thông tin cá nhân.
Sau khi đăng ký thông tin cá nhân, các đối tượng yêu cầu phụ huynh tham gia nhóm Telegram.
Thực hiện các nhiệm vụ đóng tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Để phòng tránh thủ đoạn lừa đảo giả mạo tổ chức trại hè nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân cẩn trọng và tìm hiểu kỹ thông tin về khóa học.
Trên các trang mạng tránh bị lừa đảo.
Tuyệt đối không làm theo hướng dẫn chuyển tiền cho bất cứ ai và bất cứ lý do gì.
Nếu chưa xác định chính xác cụ thể người nhận tiền là ai, ở đâu.
Đối với các nạn nhân lừa đảo chiếm đoạt tài sản cần báo ngay cho các cơ quan gần nhất.
Để tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Cụ thể, công điện nhấn mạnh tình hình hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc tống tiền ransomware.
Tăng mạnh thời gian gần đây và có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong giai đoạn tới.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các tổ chức cơ quan doanh nghiệp.
Trực tiếp chỉ đạo và phụ trách công tác bảo toàn, đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật và Thủ tướng Chính phủ nếu để hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý.
Không đảm bảo an toàn thông tin mạng để xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Thủ tướng cũng yêu cầu chỉ đạo tổng rà soát, đánh giá tình hình, bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Đối với các hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Gửi kết quả về Bộ Thông tin và Truyền thông trước ngày 30 tháng 4.
Thực hiện nghiêm thời hạn hoàn thành phê duyệt hồ sơ đề xuất cấp độ an toàn cho 100% hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý.
Thực hiện và triển khai đầy đủ phương án đảm bảo an toàn thông tin theo hồ sơ đề xuất cấp độ được phê duyệt.
Sử dụng thường xuyên các nền tảng hỗ trợ bảo đảm an toàn thông tin do Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý và thực thi pháp luật về an toàn thông tin mạng.
Trong trường hợp xảy ra sự cố tấn công mạng, kịp thời báo cáo sự cố về cơ quan chủ quản.
Đơn vị chuyên trách ứng cứu sự cố cung cấp và cơ quan điều phối quốc gia, các cơ quan, doanh nghiệp có chức năng quản lý an ninh mạng.
Tuân thủ sự điều phối ứng cứu sự cố của cơ quan điều phối quốc gia và các cơ quan chức năng có liên quan trong việc thu thập.
Phân tích thông tin, xử lý khắc phục sự cố, xác minh nguyên nhân và truy tìm nguồn gốc, phát ngôn và công bố thông tin.
Thưa quý vị, như công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Có thể thấy liên tiếp các vụ tấn công mạng bằng mã độc mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware nhắm vào các doanh nghiệp lớn.
Tại Việt Nam xảy ra thời gian gần đây đã cho thấy hồi chuông báo động về hệ thống an ninh mạng trong nước.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã đưa ra cảnh báo xu hướng tấn công mạng.
Đặc biệt là mã hóa tống tiền tại Việt Nam đang tăng cao.
Nhiều cơ quan tổ chức doanh nghiệp đã bị tấn công mạng gây gián đoạn hệ thống, thiệt hại nặng nề về vật chất.
Cũng như ảnh hưởng đến hoạt động bảo đảm an toàn không gian mạng quốc gia.
Vậy các tổ chức cá nhân cần làm gì để ngăn chặn việc tấn công mạng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
0 giờ 0 phút ngày 2 tháng 4, hệ thống công nghệ thông tin của Tổng công ty Dầu Việt Nam.
CTCP, PVOil lại bị tấn công có chủ đích theo hình thức mã hóa dữ liệu ransomware.
Hậu quả là tất cả hệ thống PVOil Easy, hóa đơn điện tử PVOil, email, cổng thông tin PVOil ngừng hoạt động.
Trước đó, hệ thống mạng công ty chứng khoán VN Direct và Tổng công ty Cổ phần Bảo hiểm Bưu điện PTI.
Cũng bị tấn công với hình thức tương tự.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, hình thức tấn công của tin tặc trong các vụ nêu trên tương đối giống nhau.
Nó đã nằm vùng trong hệ thống mạng của các doanh nghiệp một thời gian để thăm dò.
Sau đó mới thực hiện mã hóa dữ liệu tống tiền.
Một số các cái tổ chức.
Vừa rồi ở Việt Nam thì có may mắn là có những cái bản lưu trữ từ trước.
Tuy nhiên những cái bản lưu trữ này thì nó không đầy đủ.
Chính vì vậy các cái tổ chức cũng sẽ mất khá là nhiều thời gian để khôi phục lại những cái dữ liệu mới.
Bằng cách là nhập thủ công những cái dữ liệu mà dựa trên các cái chứng từ hoặc là những cái giấy tờ mà chúng ta đã lưu lại được.
Thế thì cái việc này cũng sẽ mất tương đối là nhiều thời gian của các cái tổ chức.
Theo Cục An toàn Thông tin, trong quý 1 năm 2024.
Các chuyên gia của cơ quan này xác định có hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng nhằm vào các hệ thống thông tin trên toàn quốc.
Trung tâm Giám sát Không gian mạng Quốc gia NCSC đã ghi nhận hơn 13.000 sự kiện an toàn thông tin.
Liên quan đến ransomware trên các hệ thống thông tin gây ra những ảnh hưởng nhất định.
Một trong những nguyên nhân đầu tiên đấy là các doanh nghiệp chưa có sự đầu tư đúng đắn về an toàn thông tin mạng.
Và chưa được đảm bảo an toàn thông tin đúng theo những quy phạm pháp luật.
Tại tọa đàm phòng chống tấn công mã hóa dữ liệu tống tiền mới diễn ra gần đây.
Các diễn giả đã đưa ra một số lưu ý trong xử lý sự cố an ninh mạng.
Theo đó, các chuyên gia bảo mật cho rằng tấn công mã hóa dữ liệu sẽ là câu chuyện lặp đi lặp lại.
Và các tổ chức doanh nghiệp tại Việt Nam sẽ gặp nhiều trong thời gian tới.
Một mặt thì chúng ta phải đầu tư vào các cái hệ thống phòng thủ theo chiều sâu như là tường lửa.
Các hệ thống diệt virus hay các hệ thống chống xâm nhập trái phép, vân vân.
Nhưng chúng ta cũng phải tăng cường công tác giám sát.
Đấy là đặt những cái hệ thống thu thập các cái thông tin sự kiện trên mạng.
Từ đó để phát hiện ra những cái hoạt động xâm nhập bất thường, cái dấu hiệu bị tấn công để xâm nhập.
Và với vai trò là cái cơ quan quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý là khi mà tấn công mã hóa tống tiền xảy ra thì.
Chúng tôi vẫn khuyến khích các nạn nhân là cố gắng recover và tránh trả tiền chuộc cho tin tặc.
Vì nó sẽ tạo ra thành tiền lệ xấu cho chính các bạn.
Và cho các cái doanh nghiệp khác ở Việt Nam.
Theo đó, các doanh nghiệp tổ chức cần thu thập, lưu trữ đủ nhật ký hệ thống.
Xây dựng các phương án dự phòng, xử lý sự cố, tách biệt dữ liệu của các hệ thống giám sát.
Đảm bảo an ninh mạng với hệ thống sản xuất.
Khi phát hiện sự cố, các doanh nghiệp tổ chức cần cách ly thiết bị bị ảnh hưởng.
Bảo vệ dữ liệu liên quan đến sự cố, song song với khôi phục hệ thống để xác định được nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời thông báo cho cơ quan chức năng như Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05.
Cục An toàn thông tin.
Trước thực trạng này, vừa qua ngày 6 tháng 4, Cục An toàn Thông tin và Cục An toàn Thông tin của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã công bố cẩm nang phòng chống giảm thiểu rủi ro từ tấn công ransomware.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp có thể tải cẩm nang này trên cổng thông tin khônggianmang.vn.
Của Trung tâm Giám sát Không gian mạng Quốc gia.